Tin đồn các loại ngô ngọt bày bán trên thị trường hiện nay là ngô biến đổi gen và có nguy cơ gây ung thư.
Khiến người tiêu dùng hoang mang và giá ngô ngọt giảm mạnh.
Trước tin đồn thất thiệt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa chính thức khẳng định Việt Nam không trồng ngô ngọt biến đổi gen.
Theo Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Việt Nam đang có khoảng 50 giống ngô các loại.
Trong đó có 16 giống ngô biến đổi gen đã được công nhận.
Tất cả ngô biến đổi gen đều là ngô vàng, dùng làm thức ăn chăn nuôi.
Còn giống ngô ngọt được trồng khá phổ biến tại các khu vực đất bãi của Hà Nội như Đan Phượng, Thanh Trì, Gia Lâm đều không phải là sản phẩm biến đổi gen.
Viện Di chuyển Nông nghiệp Việt Nam cho biết, thời gian gần đây không chỉ riêng ngô ngọt mà hàng loạt các sản phẩm lạ mắt như ổi tím, nhãn tím, cà chua đen cũng bị gắn mác biến đổi gen.
Thực chất các loại quả có màu sắc lạ chỉ là sản phẩm của công nghệ lai tạo giống.
Chọn lọc những đặc tính ưu việt để kích thích giác quan của người tiêu dùng, do vậy người dân hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng.